Tiếp tục chương trình công tác của đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Vào chiều ngày 8 tháng 7, tại thành phố Cao Bằng, đồng chí đã đến thăm hỏi.
Động viên và tặng quà cho các gia đình chính sách, gia đình người có công với cách mạng.
Hai gia đình mà đồng chí Nguyễn Văn Bình đến thăm là gia đình ông Bùi Văn Ngọc và bà Đàm Thị Sáng.
Là các cán bộ lão thành cách mạng tại thành phố Cao Bằng.
Tại đây, đồng chí đã bày tỏ lòng biết ơn đối với công lao, đóng góp của ông Bùi Văn Ngọc và bà Đàm Thị Sáng.
Trong sự nghiệp đấu tranh giành độc lập dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng thời chúc ông bà luôn mạnh khỏe, tiếp tục là tấm gương sáng cho con cháu học tập noi theo.
Công dân gương mẫu của khu dân cư, là tấm gương tuổi cao gương sáng của người cao tuổi tại địa phương.